Chiều ngày 28 tháng 3, theo giờ địa phương, tức rạng sáng nay theo giờ Hà Nội, tại thủ đô Rabat, Vương quốc Maroc.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã hội kiến Thủ tướng Maroc ngài Sadeghi Otmani.
Thủ tướng Vương quốc Maroc khẳng định quan hệ giữa hai dân tộc Maroc và Việt Nam có từ lâu đời.
Lịch sử đã cho thấy nhiều người lính Maroc trước đây đã gia nhập Việt Minh, cùng Việt Nam tham gia kháng chiến chống thực dân.
Maroc không bao giờ quên và ngưỡng mộ chiến thắng của nhân dân Việt Nam trong giai đoạn đấu tranh giành độc lập cho dân tộc.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân trân trọng cảm ơn về những đánh giá và tình cảm tốt đẹp mà Thủ tướng dành cho Việt Nam.
Nhắc đến tại Ba Vì, Hà Nội, hiện còn cổng Maroc mang đậm nét kiến trúc của Maroc.
Chủ tịch Quốc hội cho rằng hai nước có trách nhiệm truyền lại cho thế hệ trẻ về tình hữu nghị giữa hai dân tộc.
Nhấn mạnh quan hệ chính trị hai nước phát triển tốt đẹp, nhưng kinh tế thương mại song phương hiện chưa tương xứng với tiềm năng và mong muốn của hai nước.
Chủ tịch Quốc hội chia sẻ, Việt Nam là thị trường với hơn 90 triệu dân, sẵn sàng là cửa ngõ để Maroc bước vào thị trường ASEAN.
Đồng tình với nhận định của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, Thủ tướng Vương quốc Maroc cho rằng.
Hai nước cần nỗ lực hơn nữa để tăng cường hợp tác kinh tế, giả soát tiếp tục ký những hiệp định còn thiếu.
Maroc sẵn sàng là cánh cửa tốt để hàng hóa của Việt Nam vào các nước châu Phi.
Thủ tướng cho biết hai nước có sự ổn định chính trị, an ninh, an toàn cho nhà đầu tư.
Maroc là nước có số lượng nhà đầu tư nước ngoài lớn nhất ở châu Phi.
Về du lịch, Maroc cũng là nước có số lượng khách du lịch nhiều nhất ở khu vực Bắc Phi.
Dự kiến năm 2019 sẽ đạt khoảng 12 triệu khách.
Đánh giá Maroc là đất nước tươi đẹp, thanh bình và ổn định.
Chủ tịch Quốc hội bày tỏ vui mừng khi hai bên đang xúc tiến mở đường hàng không.
Đẩy mạnh hợp tác ngân hàng để thuận tiện cho các doanh nghiệp mở rộng đầu tư kinh doanh trong tương lai.
Tại cuộc hội kiến, qua Thủ tướng Sadreddin Osmani.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân trân trọng chuyển lời mời của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Tới quốc vương Maroc Mohamed Đệ Lục thăm cấp nhà nước tới Việt Nam.
Chuyển lời mời của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc mời Thủ tướng Sadreddin Othmani sớm thăm chính thức Việt Nam.